Tại Thái Lan, tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan.
Các nước đã tổ chức họp hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 14. Đây là cơ chế hàng đầu đối thoại về an ninh chiến lược ở khu vực.
Các nước đánh giá tình hình thế giới diễn biến phức tạp, biến động nhanh chóng, thuận lợi và thách thức đan xen.
Đa số các nước cho rằng EAS phải được củng cố và phát huy, thực sự trở thành diễn đàn của các lãnh đạo.
Trao đổi các nội dung chiến lược liên quan tới hòa bình, ổn định khu vực.
các nước hài lòng với việc triển khai kế hoạch hành động manila hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Thông qua tuyên bố về chống ma túy, chống tội phạm xuyên quốc gia và thúc đẩy phát triển bền vững.
Hội nghị đánh giá ý nghĩa tài liệu tầm nhìn ASEAN về Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Thể hiện tầm nhìn, nguyên tắc và các lĩnh vực hợp tác ưu tiên của ASEAN trong hợp tác với các đối tác.
Các đối tác bày tỏ mong sớm thấy các hoạt động hợp tác cụ thể thời gian tới.
Tại hội nghị, các nước đã dành nhiều thời gian thảo luận về tình hình Biển Đông.
Đa số các nước kêu gọi kiềm chế, không làm phức tạp tình hình, tôn trọng luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1998.
Các nước cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của thực hiện đầy đủ tuyên bố về cách ứng xử của các bên trên Biển Đông DOC.
Sớm xây dựng bộ quy tắc ứng xử của các bên trên Biển Đông COC giữa ASEAN và Trung Quốc.
Hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982.